cùng với đó với phương châm đi từng nhà gặp từng người lực lượng công an xã an thượng đã triển khai tuyên truyền đến từng hộ dân về các dịch vụ công trực tuyến

thế thủ tục công hành chính là thuận lợi thế còn thủ tục như tôi là nghĩa là già ở nhà là thuận lợi cho chúng tôi là tốt hơn
Bằng chiếc điện thoại. Thế thủ tục công hành chính là thuận lợi. Thế còn thủ tục như tôi là nghĩa là già như ở làm ở nhà là thuận lợi hơn cho chúng tôi là tốt hơn. Bà con vẫn còn theo một cái thói quen là đến trực tiếp để cơ quan hành chính.
Trụ sở ủy ban để giải quyết những công việc. Sau đó thì qua cái đề án này thì chúng tôi cũng thấy là có tăng cường cái biện pháp tuyên truyền.
Và làm sao để giảm tối thiểu cái thời gian ngắn nhất và giảm cái thủ tục để bà con tiếp cận những cái công nghệ số.
Triển khai đề án 06, Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo công an 12 huyện, thị xã, thành phố và 235 công an cấp xã tham mưu với Ủy ban nhân dân.
Xây dựng kế hoạch và thành lập tổ công tác ngay từ cấp thôn. Định kỳ mỗi tuần, các thành viên trong tổ công tác đề án 06 của thôn Tiền Vĩ.
Xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đều tiến hành kiểm tra đánh giá tiến độ công việc đã thực hiện và rà soát các nhiệm vụ tiếp theo.
Tổ 06 thì thực tế đã đi sâu sát đến người dân, bà con đã tuyên truyền thì bà con đã ý thức được và rất phấn khởi về cái công tác của đề án 06 này đưa ra.
Là về cái giấy tờ đi lại rồi nó đã cắt giảm được rất nhiều.
Thuận tiện cho bà con, rồi những cái thủ tục hành chính rườm rà trước là đã cắt bỏ được rất nhiều.
Với dịch vụ công thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban xã cũng đã triển khai sâu rộng đến tất cả các đoàn thể chính trị trong xã, đặc biệt nữa là tuyên truyền cho người dân.
Đấy là cái quan trọng nhất để người dân thấy được cái việc này nó rất là quan trọng để sau này mang lại cái tiện ích cho người dân, giảm những cái thủ tục hành chính.
Đặc biệt nữa là xã đã triển khai đến các thôn để các thôn có những cái sâu sát và tuyên truyền trực tiếp cho người dân.
Cái đấy là cái hiệu quả nhất.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề án 06 đặt ra, lực lượng công an xã đã và đang triển khai giải pháp làm sạch dữ liệu dân cư theo hướng đúng, đủ, sạch, sống và cấp 100% tài khoản định danh điện tử.
Bởi đây được xem là chìa khóa để người dân thực hiện các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc, chỉ cần kê khai một lần, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
đặc biệt nữa là xã đã triển khai đến các thôn để các thôn có những cái sâu sát và tuyên truyền trực tiếp cho người dân

đặc biệt nữa là xã đã triển khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc chỉ cần cây khai đến các dịch vụ công tr
Đăng ký thông báo lưu trú qua cổng dịch vụ công và trong đó gồm có đã hướng dẫn và tập huấn cho công an phường xã.
Và các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước tiên là để về công tác thông báo lưu trú đối với các trường hợp đến lưu trú trên địa bàn.
Nhiều dịch vụ công theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an thiết yếu sẽ được triển khai theo tinh thần của đề án 06.
Ngay trong tháng 5 này, Công an tỉnh Hải Dương sẽ hoàn thành và đưa vào triển khai dịch vụ công.
Đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy ngay tại cấp xã.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh triển khai việc cấp hộ chiếu điện tử ở dịch vụ công mức độ 4.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Kết quả được gửi về tận nhà cho người dân.
Đơn vị đã phân công nhiệm vụ đến từng đội và từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Trong đó phân công bố trí những cán bộ có kinh nghiệm, có trình độ hiểu biết về công nghệ thông tin.
Nghiên cứu việc thực hiện các bước quy trình.
Thủ tục cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông cho công dân trên cổng dịch vụ công.
Theo hướng dẫn của Cục Quản lý xuất nhập cảnh, tích cực tuyên truyền tiện ích của các dịch vụ công.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Hải Dương đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và các giao dịch điện tử, tất cả với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác vào chiều ngày hôm nay.
Tại phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm.
Tham gia buôn bán thuốc giả tiếp tục với phần tranh luận.
Bên cạnh phần bào chữa của luật sư, các bị cáo đã tự bào chữa trước tòa.
Nhằm giải trình cho những sai phạm mà Viện Kiểm sát đã cáo buộc.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường thừa nhận đã sai phạm.
Khi ký ban hành công văn số 5249 ngày 25 tháng 5 năm 2009.
Về việc hướng dẫn một số yêu cầu về hồ sơ pháp lý trong hồ sơ đăng ký thuốc nước ngoài.
Dẫn đến việc 7 loại thuốc xin cấp số đăng ký đều không được hợp pháp hóa lãnh sự.
Trái với quy định tại điều 26 pháp lệnh về lãnh sự và điều 3 thông tư số 01.
Của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao quy định thể lệ hợp pháp hóa giấy tờ tài liệu.
Bị cáo Cường thừa nhận đây là nguyên nhân sau cùng dẫn đến những sai phạm trong vụ án này.
Trình bày tại.
Tòa, các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Quốc Cường cho rằng.
Quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo Cường luôn hợp tác, tác thành khẩn báo.
Bày tỏ sự đau lòng khi xảy ra vụ việc.
Bị cáo Cường rất áy náy nên đã tự nguyện nộp số tiền khắc phục hậu quả là hơn 1,8 tỷ đồng.
Các luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo Cường được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào sáng ngày mai, ngày 17 tháng 5, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần đối đáp của đại diện Viện Kiểm sát.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh, Hà Nội cũng vừa phát hiện thu giữ hơn 400 thùng nước giặt Dini.
Và hơn 1.500 chai dung dịch để rửa bình sữa trẻ em có dấu hiệu giả mạo thương hiệu.
Tất cả các sản phẩm này đều chuẩn bị được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thùng cô tông với 520 can sản phẩm nước giặt Đờ Ni có dung tích.
Ml được.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe tải mang biển kiểm soát 29H 72568 do lái xe Lê Đình Long.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa, đang xuất hàng trên địa bàn huyện Đông Anh.
Khi lực lượng chức năng phát hiện không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Mở rộng điều tra, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh đã tiến hành khám xét khẩn cấp kho hàng.
Tại sát nhà điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và sản xuất thương mại Đại Phương, phát hiện tạm giữ thêm 1.264 can nước giặt Đờ Ni. Cái mặt hàng này là cái mặt hàng bán rất chạy ở trên thị trường.

Thì đang bước đầu là khai báo là mỗi thùng nước giặt này thì được hưởng lợi từ 20 đến 30 nghìn đồng. Toàn bộ số nước giặt Denim này đều được ghi sản xuất tại Thái Lan.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định Hà Đình Hùng sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Triệu Thành.
Triệu Sơn, Thanh Hóa cùng Lê Đình Long đã mua số hàng trên mạng về cất giấu tại kho để bán kiếm lời.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng phát hiện 1.608 chai là sản phẩm nước rửa bình sữa trẻ em.
Và 312 can là sản phẩm nước rửa chén đậm đặc với nhãn mác đều ghi chữ nước ngoài.
Dung tích 3.600 ml như thế này.
Các cái mặt hàng này thì thường là cái dấu hiệu nhận biết giả rất là khó nhận biết.
Nhưng mà chỉ có một duy nhất một đặc điểm để xác định nó là hàng giả.
Đấy là cái nhãn tem phụ.
Và tem phụ được dán trực tiếp lên sản phẩm, thể hiện cái nơi nhập khẩu và phân phối là công ty Đại Tín trong Hà Nội.
Ngoài ra các cái đặc điểm khác thì rất là khó nhận biết.
Quá trình điều tra cái vụ án này.
Thì trước hết là cái.
Hàng hóa nó số lượng rất là nhiều.
Và thứ hai nữa là các cái đối tượng thì thường là giao dịch toàn bộ là mua bán ở trên mạng xã hội.
Cho nên là cái việc xác minh rất là khó khăn.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã dốc toàn lực.
Và sử dụng toàn bộ các biện pháp nghiệp vụ để có thể điều tra khám phá ra vụ án.
Hiện nay trên thị trường tràn lan sản phẩm nước giặt Denisome giống.
95% so với hàng thật.
Vì vậy, với những sản phẩm giả mạo.
Không đảm bảo chất lượng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến trẻ nhỏ. Thưa quý vị và các bạn, tất cả những sản phẩm này đều được khuyến cáo sử dụng cho.